Đưa thông tin giả có quen biết nhiều lãnh đạo cơ quan pháp luật có khả năng chạy án để lừa đảo chiếm đoạt 550 triệu đồng.
Hai bị cáo Nguyễn Tiến Sĩ, trú tại thành phố Long Xuyên và Vũ Thị Diễm Phụng vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt tổng cộng 20 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào khoảng năm 2017, Nguyễn Duy Tân quen biết và được Nguyễn Minh Trọng giới thiệu nhiều người hợp tác kinh doanh.
Đến khoảng tháng 3 năm 2020, Tân biết Trọng bị công an thành phố Long Xuyên bắt về tội gây dối trật tự công cộng.
Tân nhờ Sĩ tìm người giúp Trọng được giảm nhẹ hình phạt.
Lúc này, Sĩ nói với Tân là Phụng chung sống như vợ chồng với Sĩ, đang làm phó tổng giám đốc một tập đoàn và là con gái.
Nuôi của tổng giám đốc, quen biết nhiều lãnh đạo của các cơ quan pháp luật có thể lo cho Trọng được giảm nhẹ hình phạt.
Tin lời của Sĩ, Tân đã nộp tổng cộng 550 triệu đồng để lo cho Trọng.
Tuy nhiên, đến tháng 10 năm 2020, Trọng bị Tòa án Nhân dân tp Long Xuyên đưa ra xét xử và tuyên phạt 7 tháng tù.
Thì lúc này Tân mới biết là mình bị lừa nên làm đơn tố giác hành vi của Sĩ và Phụng.